Kính chào quý vị và các bạn.
Các địa phương đẩy mạnh tiêu dùng nội địa trong dịp nghỉ lễ.
Giá trung cư tăng cao đột biến nhưng rất ít giao dịch trên thực tế.
Trung Quốc thông báo chính sách kiểm soát nhập khẩu với dưa hấu của Việt Nam.
Đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Ngân hàng Nhà nước đã cho phép các ngân hàng cho vay bằng phương tiện điện tử.
Nhiều công đoạn trong quá trình vay vốn cũng đã được rút gọn nhờ ứng dụng số.
Thông qua số hóa, nhiều ngân hàng đang triển khai gia tăng nhiều tiện ích.
Như mở tài khoản online, thấu chi online, triển khai nhiều dịch vụ khác.
Như thanh toán quốc tế, mua bán online.
Một số ngân hàng cũng đã cho phép vay tín chấp không cần tài sản bảo đảm.
Đánh giá tín nhiệm của người vay dựa trên phân tích dữ liệu lớn.
Thu thập được về tình hình kinh doanh của doanh nghiệp.
Đổi lại, những doanh nghiệp muốn vay tín chấp đòi hỏi phải minh bạch thông tin.
Và có kế hoạch kinh doanh khả thi.
Ngân hàng Nhà nước đánh giá việc các ngân hàng tăng cường ứng dụng số.
Đơn giản thủ tục vay sẽ tạo điều kiện tiếp cận vốn tốt hơn cho người dân, doanh nghiệp.
Theo Avision Young, thị trường bất động sản khu công nghiệp đang chuyển mình.
Nhiều kế hoạch chuyển đổi các khu công nghiệp truyền thống sang mô hình.
Khu công nghiệp hiện đại và thân thiện với môi trường đang được triển khai.
Tại Việt Nam, khi các phân khúc như nhà ở, bất động sản du lịch.
Nghỉ dưỡng đều ít nhiều gặp khó.
Vì biến động kinh tế hay bất ổn nội tại.
Thì bất động sản công nghiệp vẫn duy trì sức hút đối với các nhà đầu tư.
Nhu cầu thuê cao, nguồn cung tại các thành phố trung tâm.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Hà Nội không đủ đáp ứng.
Các khu công nghiệp mới ngày càng phát triển về hướng các tỉnh thành lân cận.
Trong trung và dài hạn, phân khúc này vẫn còn nhiều dư địa phát triển.
Các nhà sản xuất lớn tiếp tục tìm đến Việt Nam như một ứng viên tiềm năng.
Trong chiến lược đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Nhằm phân tán rủi ro trong bối cảnh thế giới ngày càng bất định.
Theo thông tin do Bộ Xây dựng công bố, được tổng hợp từ báo cáo của 63 tỉnh thành.
Có tham khảo các viện nghiên cứu và các sàn giao dịch bất động sản.
Giá trung cư tại Hà Nội thời gian qua tăng cao đột biến.
Nhưng lại có rất ít giao dịch trên thực tế.
Khảo sát cho thấy giá bán trung bình một số dự án chung cư tại Hà Nội.
Đang dao động khoảng 50 đến 70 triệu đồng một mét vuông.
Liên tục tăng trên cả thị trường sơ cấp và thứ cấp.
Mức tăng này cao đột biến tới 38% so với năm 2019.
Có những dự án chung cư đã đi vào sử dụng từ 5 đến 10.
Thậm chí nhà tập thể cao tầng cũ cũng được đẩy giá cao.
Tuy nhiên, khi kiểm tra thực tế thì rất ít giao dịch thành công.
Trước tình trạng trên, Bộ Xây dựng đã có văn bản yêu cầu.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra.
Dự kiến sau dịp nghỉ lễ, Sở Xây dựng Hà Nội sẽ có báo cáo cụ thể.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới còn nhiều biến động.
Các bộ ngành và doanh nghiệp trong nước vẫn duy trì nhiều giải pháp.
Để có thể giữ đà tăng trưởng tiêu dùng nội địa.
Đặc biệt là các chương trình kích cầu tiêu dùng, kết nối giao thương trong dịp nghỉ lễ.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá dù ngành du lịch có bước tăng trưởng khá.
Nhưng dự báo vẫn còn nhiều khó khăn.
Do vậy, thành phố sẽ ưu tiên các giải pháp hỗ trợ tiểu thương, doanh nghiệp.
Tận dụng thế mạnh của thương mại điện tử để làm mới động lực tăng trưởng tiêu dùng.
Hỗ trợ các tiểu thương ở chợ truyền thống, các siêu thị, trung tâm thương mại.
Tích hợp các loại hình đang hoạt động với thương mại điện tử, gia tăng thêm kênh bán hàng.
Các chương trình kích cầu, kết nối giao thương cũng đang được tính toán.
Để triển khai quy mô và kéo dài trong các tháng tiếp theo.
Xuất khẩu nhóm hàng nông lâm thủy sản đang có được đà tăng trưởng rất khả quan.
Nhờ điều kiện thuận lợi về nguồn cung và thị trường.
Kim ngạch xuất khẩu tháng 4 ước đạt hơn 5,1 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 4 tháng đầu năm nay.
Lên hơn 19 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 24% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 4 tháng, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản của Việt Nam.
Đạt gần 11 tỷ đô la Mỹ, tăng 32,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Giá trị xuất khẩu sản phẩm chăn nuôi đạt 152 triệu đô la Mỹ, tăng 3,6.
Giá trị xuất khẩu thủy sản đạt gần 2,7 tỷ đô la.

Gỗ và lâm sản đạt hơn 5 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 23%.
Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản là ba thị trường xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản.
Lớn nhất của Việt Nam.
Trong đó, giá trị xuất khẩu sang thị trường Mỹ chiếm tỷ trọng 20%.
Thị trường Trung Quốc chiếm gần 19% và thị trường Nhật Bản chiếm gần 7%.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, hết quý 1, xuất khẩu sắn và các sản phẩm từ sắn.
Đạt gần 945.000 tấn, giá trị trên 430 triệu đô la Mỹ, tuy giảm nhẹ về lượng.
Nhưng tăng 15,6% về giá trị so với cùng kỳ năm.
Hiện nay, giá xuất khẩu bình quân của sắn và sản phẩm sắn đã đạt 455,5 đô la Mỹ một tấn.
Tăng 19,5% so với cùng kỳ năm trước.
Trung Quốc vẫn bao mua sản phẩm này của nước ta với tỷ lệ áp đảo 94,2% về lượng.
Và 92% về giá trị trong tổng kim ngạch xuất khẩu quý 1 vừa qua.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phê duyệt đề án phát triển.
Bền vững ngành hàng sắn.
Theo đó, đến năm 2030, sản lượng rắn tươi cả nước đạt khoảng 11,5 đến 12,5 triệu tấn.
Trong đó, sản lượng sắn tươi dùng để chế biến sâu chiếm khoảng 85%.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 1,8 đến 2 tỷ đô la Mỹ.
Sở Công Thương tỉnh Quảng Ninh đã có công văn gửi Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Về việc Trung Quốc thông báo chính sách kiểm soát nhập khẩu với dưa hấu của Việt Nam.
Tất cả các vùng trồng, các cơ sở đóng gói dưa hấu tươi xuất khẩu sang Trung Quốc.
Phải được đăng ký và được cả Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Và Tổng cục Hải quan Trung Quốc cấp mã.
Vườn trồng phải áp dụng thực hành nông nghiệp tốt GAP và giám sát vườn trồng.
Giám sát quy trình đóng gói. Cơ sở đóng gói phải xây dựng được hệ thống truy xuất nguồn gốc.
Cùng với đó, dưa hấu không được nhiễm các đối tượng kiểm dịch thực vật còn sống.
Gồm 3 loại: ruồi đục quả, một loài rệp và một loài vi khuẩn.
Các lô hàng dưa hấu của Việt Nam được xuất khẩu qua tất cả các cửa khẩu.
Đã được Tổng cục Hải quan Trung Quốc cấp phép nhập khẩu trái cây tươi.
Giá lúa tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long điều chỉnh tăng nhẹ, thị trường vẫn giao dịch khá sôi động.
Sau khi tăng, giá lúa IR504 lên mức 7.400 đến 7.600 đồng một kg.
Lúa OM 5451 lên mức 7.600 đến 7.800 đồng một kg.
Lúa OM 380 dao động quanh mốc.
lúa om năm nghìn bốn trăm năm mươi một lên mức bảy sáu trăm linh bảy sáu trăm linh đồng một kg
Ghi nhận tại các địa phương, thị trường giao dịch sôi động hơn, nhu cầu mua lúa nhiều.
Bên cạnh đó, giá gạo đã chững lại sau phiên giảm trước đó, lượng về ít.
Giao dịch mua bán cầm chừng hơn do bạn hàng chào giá cao.
Hiện giá gạo thường dao động quanh mốc 15.000 đến 16.000 đồng một kg.
Gạo jasmine 17.500 đến 19.000 đồng một kg, gạo nàng nhen 26.000 đồng một kg, thơm thái hạt dài 19.000 đến 20.000 đồng một kg, gạo hương lài 20.000 đồng một kg, gạo.
thơm thái hạt dài mười chín hai mươi đồng một kg gạo hương lài hai mươi năm đồng một kg